Ngày 9 tháng 3, cảng hàng không quốc tế Cát Bi đã xảy ra sự cố.
Không thiết lập được liên lạc với đài kiểm soát không lưu Cát Bi từ 22 h 51 phút theo giờ Hà Nội.
Đến 23 giờ 24 phút, máy bay VJC 921 mới thiết lập được liên lạc, xin huấn lệnh khởi hành và cất cánh an toàn lúc 23.
Còn máy bay VJC 292 đến 23 giờ 38 phút, máy bay thiết lập được liên lạc và được điều hành hạ cánh an toàn lúc 23 giờ 54 phút.
Đây là sự cố gián đoạn dịch vụ không lưu, uy hiếp an toàn cao.
Nguyên nhân của sự việc này đã được Cục Hàng không Việt Nam làm rõ và xử lý.
Nguyên nhân trực tiếp được xác định là kíp trực đài kiểm soát không lưu đã vi phạm nghiêm trọng các quy định về giao nhận và duy trì nhiệm vụ ca trực dẫn đến sự cố.
Cục Hàng không Việt Nam đã đình chỉ thực hiện nhiệm vụ của kíp trực, chỉ đạo Cảng vụ Hàng không miền Bắc xử phạt hành chính đối với hai kiểm soát viên của kíp trực nêu trên.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã thực hiện xử lý kỷ luật kiểm soát viên vi phạm theo quy định.
Đình chỉ nhiệm vụ đài trưởng, cử Phó trưởng Trung tâm Kiểm soát Không lưu Hà Nội có kinh nghiệm thay thế và trực tiếp quản lý, điều hành đài kiểm soát không lưu Cát Bi, đồng thời tăng cường hai kiểm soát viên không lưu thay thế cho các kiểm soát viên vi phạm.
Cục Hàng không Việt Nam đang tiếp tục tổ chức điều tra, kiểm tra tổng thể, toàn diện hoạt động của Đài Kiểm soát không lưu Cát Bi để xử lý lỗi hệ thống và yêu cầu Tổng Công ty Quản lý bay Việt Nam thực hiện các biện pháp triệt để nhằm ngăn chặn, phòng ngừa sự cố trong tương lai.